Hôm nay 17 tháng 4, phiên họp thứ 23 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục ngày làm việc cuối cùng.
Trong phiên làm việc sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì nội dung đóng góp ý kiến vào kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Theo Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc, kỳ họp thứ 5 dự kiến sẽ bắt đầu từ ngày 21 tháng 5 và kết thúc vào ngày 14 tháng 6.
Trong kỳ họp này, Quốc hội sẽ dành 11 ngày để cho ý kiến 9 dự án luật, xem xét thông qua 7 dự án luật và một dự thảo nghị quyết.
Thường vụ Quốc hội cũng đề nghị Quốc hội xem xét áp dụng thí điểm cải tiến về cách thức chất vấn và trả lời chất vấn tại phiên họp thường vụ vừa qua vào kỳ họp Quốc hội.
Đây là kỳ họp đầu tiên có đến 4 dự án luật bị rút ra do chưa chuẩn bị kịp.
Theo Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, việc làm luật cần nâng cao hơn nữa về chất lượng.
Theo đúng chương trình xây dựng.
Luật, pháp lệnh, không cho phép bổ sung ngoài chương trình.